Thưa quý vị và các bạn, theo báo cáo đánh giá tác động toàn cầu của COVID-19 đối với tai nạn giao thông.
Thì trong 31 quốc gia tham gia báo cáo đánh giá có 15 quốc gia giảm dưới 15%, 13 quốc gia giảm từ 15 đến 24% và chỉ có 5 quốc gia là giảm trên 25.
Đối chiếu với điều kiện Việt Nam với mức giảm xấp xỉ là 18% thì có thể thấy chúng ta đang ở mức trung bình tiên tiến.
Vâng, do dịch Covid-19 và việc thực hiện các biện pháp phòng chống dịch nên là tai nạn giao thông đã giảm sâu so với cùng kỳ của năm trước.
Tuy nhiên thì vẫn còn đó những vụ tai nạn nghiêm trọng đặt ra nhiều thách thức đối với công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông trong thời gian tới.
Hãy cùng theo dõi câu chuyện giao thông của chúng tôi.
Theo thống kê của Ủy ban An toàn giao thông quốc gia, 11 tháng năm 2021, tai nạn giao thông giảm sâu cả 3 tiêu chí.
số vụ giảm hai mươi bốn

Số người chết giảm gần 18%.
Và số người bị thương giảm xấp xỉ 30%.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia giao thông, con số có được này chỉ là do Việt Nam thực hiện giãn cách xã hội quy mô lớn.
Nên thực tế, việc kéo giảm tai nạn giao thông gần như là chưa thể cải thiện.
Cái con số giảm là điều đáng mừng.
Tuy nhiên, cái lý do để khiến cho nó giảm, tôi cho rằng lý do lớn nhất là do ảnh hưởng của dịch bệnh Covid-19.
Vì vậy, đây không hẳn là điều chúng ta.
Có thể hoan nghênh, vui mừng mà không có trăn trở gì.
Bởi vì cái việc giảm này nó không hẳn là phụ thuộc vào những cái nỗ lực của chúng ta trong việc kéo giảm tai nạn giao thông.
Tuy tai nạn giao thông giảm, song các vụ tai nạn nghiêm trọng vẫn xảy ra.
Đường vắng, xu hướng phóng nhanh, vượt ẩu gia tăng.
Song tai nạn liên quan đến đường đèo dốc vẫn diễn ra phổ biến, để lại hậu quả đau lòng.
Vào khoảng 23 giờ đêm ngày 18 tháng 11, chiếc xe Kia Morning di chuyển trên đèo Mã Pí Lèng theo hướng Đồng Văn sang Mèo Vạc.
Khi đến đoạn dừng chân ngắm cảnh panorama đã bị lao xuống vực, khiến 3 người chết, một người bị thương.
Nguyên nhân được xác định là do mất lái trong lúc vào cua.
Có thể nói là bên cạnh những cái thành tựu đạt được là tai nạn giao thông giảm.
Con người chết ít thì là chúng ta vẫn còn có những cái vấn đề tồn tại.
Đó là một số vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng xảy ra, trong đó đặc biệt là những cái vụ xe đi qua đèo, qua núi dốc đèo cao.
Rõ ràng, việc kéo giảm tai nạn giao thông là một bài toán khó.
Tăng mức xử phạt để nâng cao ý thức người tham gia giao thông cần nhưng chưa đủ.
Điều quan trọng là phải xây dựng từ hạ tầng giao thông cho đến việc bố trí, sắp xếp, quản lý các phương tiện giao thông.
Chứ như hiện nay, hạ tầng giao thông mặc dù được đầu tư nhưng phát triển chưa tương xứng, chưa đồng bộ.
Theo các chuyên gia giao thông, cơ quan quản lý nhà nước cần áp dụng công nghệ 4.
Coi công nghệ là chìa khóa để nắm rõ thực trạng an toàn giao thông.
Từ đó đưa ra chính sách phù hợp để kéo giảm tai nạn giao thông.
Điều hành đất nước về giao thông vận tải phải áp dụng công nghệ 4.0 để mà điều hành.
Bây giờ không riêng như ngành giao thông vận tải.
Và các ngành hàng không, các ngành khác người ta là tiến vượt bậc trong vấn đề là áp dụng công nghệ 4.
Trong đó là.
Áp dụng cả những công nghệ tiên tiến như thí dụ nhận dạng hay là kiểm soát.
Thủ tục nhanh gọn và tiện lợi cho người dân.
Thì khi ấy chúng ta mới thuyết phục được người dân chấp hành luật lệ giao thông tốt hơn.
Thời điểm cận Tết Nguyên đán, tình hình giao thông sẽ diễn biến khó lường.
Bên cạnh sự vào cuộc tích cực của lực lượng chức năng.
Thì rất cần ý thức, nhận thức chấp hành của người tham gia giao thông.
Qua đó sẽ có phần giúp tai nạn giao thông được kéo giảm.